Trong báo cáo công khai dự toán ngân sách nhà nước năm 2020, Chính phủ trình Quốc hội, Bộ Tài chính đưa ra lộ trình giảm nợ công.
Mục tiêu đến năm 2022 còn 52,7%.
Chỉ tiêu này được đưa ra trong bối cảnh dự báo tăng trưởng kinh tế bình quân giai đoạn 2020-2022 là khoảng 6,5.
Năm 2020, dự kiến nợ công là 54,3 GDP, nợ chính phủ là 48.
nội nước ngoài của quốc gia là bốn mươi năm năm
45,5. Tỷ trọng nợ công 3 năm tới theo mục tiêu sẽ giảm đáng kể so với năm 2019 với 56,1% GDP, tương ứng 3,48 triệu tỷ đồng.
Bộ Tài chính cũng dự kiến khung cân đối thu chi ngân sách nhà nước 3 năm 2020 2022.
Trong đó thu 3 năm mục tiêu là 4,9 triệu tỷ đồng, chi khoảng 5,7 triệu tỷ đồng và tăng tỷ trọng đầu tư phát triển.
Riêng năm 2020, dự kiến dự toán thu cân đối ngân sách nhà nước 1,5 triệu tỷ đồng, tăng 3,8% so với ước thực hiện năm 2019.
Dự kiến dự toán chi cân đối ngân sách năm 2020 là 1,75 triệu tỷ đồng.
Bộ Tài chính cũng cho biết sẽ giảm tỷ trọng chi thường xuyên xuống mức 60,5%, thấp hơn từ 2 đến 4% so với 3 năm gần đây.
Tỷ lệ bội chi ngân sách năm 2020 dự kiến là 3,44% GDP, tương ứng 234.800 tỷ đồng.